Đã hơn một tháng nay thời tiết tại Nghệ An không có mưa.
Trong khi đó, nguồn nước trữ tại các hồ đập, kênh rạch cũng cạn kiệt.
Khiến cho hàng nghìn hecta lúa hẻ thu và hoa màu của bà con nông dân.
Có nguy cơ chết cháy do thiếu nước tưới.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Xã Hưng Yên Bắc, huyện Hưng Nguyên.
Nhìn từ trên cao, những cánh đồng lúa ở đây đã bạc trắng, nứt nẻ vì nắng hạn.
Những cây lúa đang thời kỳ đẻ nhánh do không có nước tưới.
Nên còi cọc như cây mạ non và đang chết dần.
Để cứu lúa, người dân đang tận dụng mọi nguồn nước.
Huy động toàn bộ lực lượng để nạo vét kênh mương, bơm chuyển cấp.
Để dẫn nước từ các hồ đập ở xa, song lượng nước tại đây cũng đang cạn dần.
Có nước thì cát.

Theo dự báo của ngành nông nghiệp tỉnh Nghệ An, nếu trong một tuần tới trời không có mưa thì diện tích lúa bị hạn sẽ tăng lên 10.500 hectare.
Do đó đề nghị các địa phương tập trung nạo vét tại các kênh dẫn, triển khai các giải pháp tích nước, tiết kiệm nước trong lúc chờ mưa.